Rằng như vậy thì hiện nay thì với một số cái đơn vị, cái công ty nhỏ mà làm ăn không chân chính thì người ta vẫn lách luật để người ta làm những cái việc mà người ta sao chép, người ta phát hành một cách gọi là không chính thống và gây ảnh hưởng đến các nhà xuất bản, các công ty sách.
Trước thực trạng sách vi phạm bản quyền trên Internet hiện nay, tại Hội chợ sách quốc tế Việt Nam năm 2017, lãnh đạo Cục Xuất bản, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Cục đang tập trung xây dựng thông tư về quản lý xuất bản điện tử. Các nhà xuất bản và độc giả hy vọng với sự vào cuộc của cơ quan chức năng, vấn đề sách vi phạm bản quyền sẽ được xử lý dứt điểm.
Vâng, thưa luật sư Lê Ngọc Sơn, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng đã nhận thấy là đã hơn 10 năm trôi qua kể từ khi Việt Nam tham gia Công ước Bơn.
Tuy nhiên là cái thực trạng về việc vi phạm bản quyền sách nói chung và vi phạm bản quyền sách trên mạng nói riêng thì vẫn đang diễn ra ngày một phức tạp hơn ạ.
Vậy thì điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đến ngành xuất bản của Việt Nam nói riêng và tổng thể nền kinh tế của Việt Nam nói chung thưa ông?
Vâng, tôi nghĩ là cái việc vi phạm này nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến cái ngành xuất bản.
Trong đó nó cũng là ảnh hưởng rất là lớn đến cái quyền tác giả của tác giả, các quyền liên quan của những người có quyền liên quan như là nhà xuất bản, như người phát hành.
Tại vì các cái quyền đó không được tôn trọng thì họ sẽ bị thiệt hại về mặt kinh tế.
Tại vì chúng ta đã biết là quyền tác giả và quyền liên quan là nó bao gồm hai quyền chính.
Quyền về nhân thân và quyền về quyền kinh tế.
Trong khi đó thì nếu như mà cái việc người ta đã mất công, mất sức, người ta đã đầu tư cả một quá trình sáng tạo để ra những cái tác phẩm để người ta phục vụ đông đảo công chúng mà người ta lại không thu được các quyền lợi về kinh tế.
Tại vì khi đã bị vi phạm rồi thì cái việc nó ảnh hưởng rất lớn đến cái việc bán hàng, ví dụ như là bán sách chẳng hạn đấy.
Thì nếu như mà cái nạn sao chép, nạn copy.
Rồi những cái nạn mà khai thác lậu khác mà sẽ ảnh hưởng đến trực tiếp đến quyền lợi kinh tế.
Tôi nghĩ là các hoạt động sáng tạo nó tạo ra cái giá trị thặng dư rất là lớn nếu như cái nạn sao chép này, nạn vi phạm bản quyền này mà nó vẫn tiếp tục diễn biến.
Mà trên thực tế mà không có biện pháp ngăn chặn, trên thực tế mà không có biện pháp mà loại trừ thì nó sẽ làm cho ảnh hưởng rất là lớn đến cái nền kinh tế nói chung.
Tại vì như chúng ta biết là cái giá trị sáng tạo nó tạo ra giá trị thặng dư rất lớn cho nền kinh tế.
Mà cái việc này mà nó bị ảnh hưởng, nó bị xâm phạm đấy, thì rõ ràng là sẽ không khuyến khích cái hoạt động sáng tạo, không khuyến khích cái hoạt động tạo ra các giá trị thặng dư lớn.
Và nó rõ ràng như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế rất là nhiều.
Cả đối với các hoạt động sản xuất kinh doanh trong nước, hoạt động sáng tạo trong nước cũng như là hoạt động mà hội nhập quốc tế.
Đặc biệt là việc du nhập những cái tác phẩm có giá trị về mặt khoa học, những tác phẩm có giá trị về mặt nghệ thuật đối với nền kinh tế Việt Nam.
Vâng. Vậy thì không biết là cho đến thời điểm hiện tại thì pháp luật Việt Nam có những cái quy định và những cái khung hình phạt và xử phạt như thế nào?
Đối với việc vi phạm quyền sở hữu trí tuệ hay là vi phạm về bản quyền trong việc xuất bản ạ?
Vâng, đấy là vấn đề về mặt thực thi.
Thì pháp luật Việt Nam thì đã có những quy định về xử lý vấn đề này từ rất lâu rồi.
Đầu tiên có thể nói là các biện pháp về xử lý vi phạm hành chính.
Tiếp theo là có thể là các biện pháp để xử lý vi phạm về hình sự.
Các biện pháp xử lý vi phạm hình sự nó liên quan đến tội xâm phạm về quyền tác giả và quyền liên quan.
Và một cái biện pháp rất là quan trọng là cái biện pháp về dân sự, tức là chủ thể có quyền.
Tức là những người tác giả hoặc là những người chủ sở hữu các quyền liên quan có quyền khởi kiện để mà yêu cầu những cái đối tượng vi phạm phải bồi thường thiệt hại cho mình.
Còn nói về mức độ xử lý của nhà nước thì như tôi vừa nói đấy, có hai biện pháp xử lý chính là xử lý về hành chính.
Thì tùy theo mức độ mà cái người vi phạm thì có thể bị phạt.
Tiền hoặc là bị bắt buộc phải khôi phục cái tình trạng ban đầu hoặc là phải có những biện pháp để xin lỗi.
Và ngược lại, nặng hơn, ở mức độ nặng hơn thì có thể bị xử lý về mặt hình sự.
Đối với cái tội về xâm phạm các quyền tác giả, quyền liên quan thì theo như Bộ luật Hình sự năm 19.
Thì có thể là đối tượng có thể là nếu như xâm phạm quyền tác giả mà ở quy mô thương mại.
Thì có thể là bị phạt tiền, có thể là bị phạt tù lên đến 3 năm.
Và tới đây cái bộ luật hình sự năm 2015 thì đã phát triển hơn một bước nữa.
Tức là đối với những hành vi xâm phạm quyền tác giả và quyền liên quan thì đã được chuẩn hóa theo công ước Bern.
Và theo các hiệp định về TRIPS thì người ta sẽ mở rộng từ những hành vi xâm phạm về quyền tác giả.
Mà có thể là ở mức quy mô thương mại hoặc là thu lợi bất chính hoặc là ở mức gây thiệt hại từ 50 triệu trở lên chẳng hạn.
Thì cũng có thể là bị xử lý hình sự. Mà.
Bị phạt tiền và có thể bị tù lên đến 3 năm.
Vâng, vậy thì có thể nói là chúng ta đã có những cái khung hình phạt cũng như là những cái luật đưa ra để điều chỉnh cái việc vi phạm về bản quyền cũng như là quyền tác giả.
Trong cái quá trình hội nhập của Việt Nam thì cái hoạt động xuất bản hiện nay cũng đang hội nhập hết sức là sâu rộng với những cái hoạt động như là chúng ta nhập khẩu những cái đầu sách.
Những cái tác phẩm văn học xuất bản tại Việt Nam và ngược lại chúng ta muốn đưa sách của Việt Nam ra với thế giới, đúng không ạ?
Vậy thì chúng ta cần phải thực hiện những cái quy định trong Công ước Bơn như thế nào?
Để đảm bảo bảo vệ cái quyền lợi của chúng ta cũng như là đảm bảo cái tính hợp pháp của Việt Nam khi mà chúng ta tham gia cái hoạt động xuất bản ở trong và ngoài nước ạ?
Tôi nghĩ vấn đề này rất là thú vị. Công ước Bern là một công ước quốc tế và có rất nhiều các nước tham gia về bảo hộ quyền tác giả.
Trong đó thì cái yêu cầu về bảo hộ quyền tác giả theo Công ước Bơn là rất là cao.
Về cơ bản thì pháp luật Việt Nam cũng đã đáp ứng được một số các cái điều kiện, một số những cái điều kiện về nội dung nhất định trong Công ước Bơn.
Thì theo những công ước này thì Việt Nam cũng như các nước thành viên khác thì đều có nghĩa vụ bảo hộ cho các cái tác phẩm văn học nghệ thuật trên phạm vi lãnh thổ của nước mình.
Và cái việc bảo hộ và các cái việc bảo hộ qua lại lẫn nhau.
Ví dụ như Việt Nam bảo hộ trên lãnh thổ Việt Nam các tác phẩm của các nước đối tác mà thành viên của Công ước Bơn.
Và ngược lại, vì như thế là nó bảo hộ đấy nó sẽ mang tính chất là đối xử quốc gia.
Đấy, tức là và cái việc bảo hộ này nó lại không phụ thuộc vào một cái thủ tục hành chính nào cả.
Nó có thể là bảo hộ ngay từ cái thời điểm mà tác phẩm được hoàn thành, tức là được định hình một dạng vật chất nhất định.
Như vậy là đối với các điều kiện như thế là Việt Nam đã tương đối là đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn của Công ước Bơn.
Thú vị ở chỗ là tất cả các nước thì đều là nội luật thì đều là dựa trên cái công ước Bern để mà cụ thể hóa một cái nội luật của mình.
Làm sao để cho phù hợp nhất, làm sao để cho dễ thực thi nhất.
Nhưng mà về phần thực thi thì đối với Công ước Bern thì lại không quy định cụ thể.
Cho nên là tùy thuộc vào cái nội luật của từng nước mà các nước có cái chế tài hay là để đảm bảo cái việc thực thi trên thực tế nó như thế nào.
Thì đấy là những cái điểm chính trong việc thực hiện Công ước Bơn.
Vâng thưa luật sư, vậy thì trong thời gian tới chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào để nâng cao nhận thức của phía doanh nghiệp?
Một trong số những cái chủ thể liên quan đến hoạt động thực thi quyền cũng như là những cái trách nhiệm liên quan đến việc bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ ạ?
Vâng, tôi nghĩ cái vấn đề này nó là cả một cái câu chuyện cũng tương đối là.
Là dài. Thứ nhất là về phía cơ quan quản lý nhà nước thì họ với những tư cách là người quản lý về mặt chuyên môn.
Thì họ cũng phải có cái sự tuyên truyền phổ biến nhất định những cái kiến thức liên quan đến vấn đề về bản quyền.
Bao gồm quyền tác giả và quyền liên quan cho đông đảo tất cả những đối tượng, không chỉ của doanh nghiệp đâu mà cả những người dân.
Và ngược lại, phía doanh nghiệp họ cũng phải chủ động hơn trong cái việc tìm hiểu các quyền của mình, các nghĩa vụ của mình.
Cũng như là tôn trọng những quyền của những người khác.
Từ đó thì có thể là họ bằng cách là thông qua các luật sư, thông qua các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Để họ có thể tìm hiểu tốt hơn về những cái quyền năng của mình, những cái nghĩa vụ của mình.
Vì rõ ràng là quyền và nghĩa vụ luôn luôn phải là tương hỗ lẫn nhau mà.
Muốn được tôn trọng quyền của mình thì phải tôn trọng nghĩa vụ của người khác.
Và rõ ràng như thế là họ sẽ có cái hành xử nó phù hợp hơn trong cái thị trường, cụ thể là có thể thị trường xuất bản chẳng hạn.
Và ngoài ra họ cũng có thể là phải tiếp thu những cái kiến thức.

Ví dụ như các cái giải pháp kỹ thuật như nào để chống nạn sao chép.
Đặc biệt là trong cái môi trường mà kỹ thuật số hiện nay chẳng hạn.
Một cái giải pháp về công nghệ thông tin như thế nào để thứ nhất là vừa hài hòa được cái việc mà tuyên truyền phổ biến tác phẩm.
Đồng thời cũng để bảo vệ tốt cái quyền của tác giả, quyền của người có quyền liên quan.
Đi sâu hơn một chút vào cái việc xuất bản những cái tác phẩm văn học.
Những cái tài sản.
Về trí tuệ của Việt Nam ra với thế giới ạ.
Thì không biết là khi mà các doanh nghiệp muốn xuất bản.
Nói đơn giản như là xuất bản một cái tác phẩm văn học của Việt Nam ra với thế giới.
Họ cần phải làm những gì và tuân thủ những cái điều luật như thế nào của Công ước Bơn?
Và của các quốc gia khác để có thể đảm bảo bảo hộ được cái quyền sở hữu trí tuệ đối với sản phẩm đó?
Vấn đề này thì nó có hai cái phần chính.
Thứ nhất là nếu như một cái tác phẩm đã được định hình, đã được sáng tác trên một nước thành viên công ước.
Ví dụ như Việt Nam chẳng hạn thì nó cũng sẽ được bảo hộ trên các nước thành viên khác.
Tuy nhiên khi mà mình đã khai thác cái thị trường các nước kia.
Ví dụ xuất bản sách vào thị trường các nước thành viên khác.
Thì mình cần phải quan tâm đến nội luật của nước họ như thế nào trong vấn đề thực thi.
Để từ đó mình có cái sự gọi là cái sự định hướng hành động đấy.
Đối với các nhà xuất bản thì họ có thể là quan tâm đến cái việc là họ nên thuê chuyên gia và luật sư của nước sở tại.
Để họ hướng dẫn những cái điều luật.
Về vấn đề thực thi các quyền và ngược lại họ cũng có thể là có sự theo dõi về cái việc bảo vệ quyền tại cái nước đó.
Và đương nhiên thì rõ ràng đối với những người mà sở tại, những luật sư sở tại, những người mà am hiểu về luật sở tại.
Thì họ sẽ có những cái tham vấn tốt nhất cho cái việc mà thâm nhập vào thị trường sách.
Vì tôi nghĩ rằng cái việc mà song song với quá trình mà nhập khẩu các tác phẩm của nước ngoài.
Thì cái việc mà mình để mà giới thiệu đối với bạn bè quốc tế.
Giới thiệu với các cộng đồng quốc tế với những nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Những cái kiến thức, những cái nền tảng tri thức khác của Việt Nam.
Cũng là một cái cách chúng ta hội nhập sâu và rộng.
Và từ đó bạn bè họ có thể hiểu Việt Nam hơn.
Vậy thì trong thời gian tới, với cái bối cảnh hội nhập và có thể nói là một cái áp lực.
Từ cái hoạt động hội nhập của Việt Nam ngày càng sâu rộng.
Thì chúng ta cần phải có những cái cơ chế và những cái quy định cụ thể như thế nào?
Liên quan đến việc bảo hộ cũng như là thực thi quyền sở hữu trí tuệ đối với các cái tác phẩm xuất bản, thưa ông?
Tôi nghĩ thế này.
Về mặt nội luật thì chúng ta cần phải tiếp tục nỗ lực.
Để nghiên cứu các quyết định của Công ước Bơn.
Để từ đó mà rà soát xem là những quy định của luật sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Luật về công nghệ thông tin, luật về điện ảnh chẳng hạn, luật về xuất bản chẳng hạn.
Xem có những cái chuẩn mực nào nó chưa phù hợp, những chuẩn mực nào đã phù hợp.
Những quy định nào cần phải thay thế, những quy định nào cần phải làm mới.
Để từ đó chúng ta rà soát lại và chúng ta có một cái.
Cái sự sửa đổi nó phù hợp.
Tôi nói ví dụ chẳng hạn như pháp luật Việt Nam thì chưa thừa nhận cái quyền kế cận chẳng hạn.
Nhưng mà trong Công ước Bơn thì người ta đã đề cập rồi.
Và một số nước mà rất nhiều nước người ta đã bảo vệ cái quyền này rồi.
Thì cần thiết chúng ta cũng phải có cái sự nghiên cứu rất là thích hợp.
Để từ đó mà áp dụng cái chuẩn mực nào cho cái quyền kế cận được thực hiện tại Việt Nam chẳng hạn đấy.
Thì cũng là một cách để rà soát để chúng ta là làm cho nó phù hợp với Công ước Bơn.
Ngoài ra chúng ta cũng có thể là học tập các nước thành viên.
Về cái việc thực thi quyền trên thực tế như thế nào.
Để từ đó chúng ta có thể là tổ chức một đội ngũ thực thi tại Việt Nam.
Các cơ quan thanh tra, các cơ quan quản lý thị trường, các cơ quan hệ thống, các cơ quan tài phán.
Để đảm bảo cái việc thực thi nó trên thực tế một cách gọi là nhanh gọn và kịp thời.
Và cái quan trọng nhất phải đảm bảo tất cả những cái vi phạm đều được xử lý.
Từ đó thì sẽ tạo niềm tin cho những chủ sở hữu các tác phẩm.
Chủ sở hữu các quyền liên quan thì họ có một cái sự tin tưởng.
Pháp luật Việt Nam sẽ bảo hộ cho họ.
Và như thế nó sẽ khuyến khích cái hoạt động sáng tác.
Khuyến khích hoạt động truyền bá các tác phẩm.
Khuyến khích các cái hoạt động những cái nền.
Những ngành kinh tế liên quan đến cái hoạt động về bản quyền.
Chắc hẳn là chúng ta cần phải cải thiện hơn nữa.
Cái việc đưa ra những cái quy định phù hợp hơn.
Tức là cái nội luật của Việt Nam cũng cần phải có một cái sự thay đổi một chút.
Để làm thế nào mà nó phù hợp nhất.
Với cái việc thực thi một cách hiệu quả và toàn diện nhất Công ước Bơn, đúng không ạ? Vâng, tôi cũng nghĩ như vậy.
Và đặc biệt là cái việc kiểm tra kiểm soát cái hoạt động thực thi.
Những cái điều luật này, những cái quy định này.
Ở trong thị trường ở cả trong nước và nước ngoài.
Thì cảm ơn luật sư đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ. Dạ vâng.
Cảm ơn chị, cảm ơn chương trình.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.